Nhằm quảng bá ẩm thực Việt Nam thông qua những món ăn dân dã là đặc sản các vùng miền trên cả nước đến với du khách.
Thì vừa qua, Hiệp hội Du lịch Việt Nam phối hợp với các khách sạn 5 sao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức giới thiệu các món ngon đặc sản của các địa phương tới khách tham quan và lưu trú.
Với mong muốn phục vụ các món ngon đặc sản đến từ nhiều vùng miền trên cả nước ngay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khách sạn 5 sao Grand Sài Gòn đã giới thiệu thêm vào bộ menu điểm tâm sáng.
Dành cho mọi người yêu thích những món ăn đặc sản các vùng miền của Việt Nam.
Các món ăn đặc trưng của tỉnh Trà Vinh gồm bánh canh Bến Có, bún sương, cơm ngọc bích, gà tre nướng.
Các món ăn này đều được đầu bếp khách sạn Grand Sài Gòn chăm chút tỉ mỉ.
Từ khâu tuyển chọn nguyên liệu đầu vào đến khâu chế biến.
Các nguyên vật liệu đều được lấy từ tỉnh Trà Vinh, nơi xuất xứ món ăn.
Nên hương vị và chất lượng món ăn không khác gì so với các món ăn được chế biến từ địa phương.
Việc đưa các món ăn đặc sản vào khách sạn 5 sao đã giúp cho khách du lịch nước ngoài.
Tiếp cận các món ăn dân dã một cách an toàn, dễ dàng, đồng thời cũng là cách bảo.
Dân dã gần như bị lãng quên từ lâu.